Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam đã đến thăm, chúc mừng đội ngũ cán bộ ngành y tế đang công tác trên địa bàn thành phố.
Hồ Chí Minh. Đến thăm Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình với đội ngũ.
Y bác sĩ có trình độ chuyên môn cao đã có những đóng góp trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thăm và chúc mừng tập thể y bác sĩ Bệnh viện Quân y 175, Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đánh giá những.
Thành tựu mà Bệnh viện Quân y 175 đã đạt được trong nghiên cứu khoa học, chăm sóc sức khỏe.
Phục vụ nhân dân trong thời gian qua, trong đó có các hoạt động khám chữa bệnh cho quân và dân.
Các huyện đảo Trường Sa và Hoàng Sa thân yêu của Tổ quốc.